Một điểm sụt lún rất nguy hiểm dài 20 m, chiều rộng khoảng 10 m đã xuất hiện trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tại km 249+900, điểm sụt lún chiếm hơn phần nửa đường, tuy nhiên công tác cảnh báo rất sơ sài.
Tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ về mất an toàn giao thông.
Điểm sạt lở nằm trong gói thầu số 10, dài 19 km do tỉnh Lào Cai làm chủ đầu tư.
Đây cũng là điểm cuối của tuyến cao tốc nối với khu thương mại công nghiệp Kim Thành.
Gói thầu này có tổng mức đầu tư hơn 4.200 tỷ đồng và mới được thông tuyến vào tháng 5 năm hai nghìn.
Như vậy chỉ chưa đầy 4 năm đưa vào khai thác, cao tốc nghìn tỷ đã xuống cấp nghiêm trọng.
Khu vực sụt lún có độ cong lớn và nhiều nhà dân sinh sống phía dưới.
Hiện vết sụt lún đã được các cơ quan chức năng cảnh báo.
Tuy nhiên vẫn rất sơ sài, tiềm mẩn nguy cơ tai nạn giao thông tại khu vực này.